Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam vừa ban hành kế hoạch số 74 về vận động ủng hộ đồng bào bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Yêu cầu các liên đoàn lao động địa phương bị thiệt hại do lũ lụt tổng hợp danh sách các đối tượng bị ảnh hưởng.
Xây dựng mức độ hỗ trợ cụ thể, lựa chọn đối tượng, lập danh sách và tổ chức trao hỗ trợ.
Đối với cán bộ công chức viên chức người lao động có thu nhập ổn định tùy điều kiện để kêu gọi ủng hộ.
Đối với viên chức người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 có thể không kêu gọi ủng hộ.
Nhà hảo tâm, người sử dụng lao động ủng hộ theo khả năng. Số tiền huy động được sẽ được chuyển về quỹ xã hội từ thiện Tấm lòng vàng lao động để thực hiện trao, phát theo quy định.
Ngoài việc chi hỗ trợ cho các đối tượng đoàn viên người lao động, số tiền ủng hộ còn được chi hỗ trợ cho các địa phương qua kênh Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.